Thưa quý vị và các bạn, là một trong những địa phương còn nhiều khó khăn trong phát triển kinh tế do mới chia tách địa giới hành chính.
Trong thời gian qua, huyện Kỳ Anh đang vươn lên là một trong những điểm sáng trong quá trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn toàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đây là kết quả của sự nỗ lực đồng lòng, đồng sức của người dân và chính quyền, phát huy cao nhất quyền làm chủ của người dân trong xây dựng nông thôn đổi mới của các cấp chính quyền nơi đây.
Là một huyện có điều kiện khó khăn, thường xuyên gặp thiên tai như mưa lũ, rét đậm rét hại và đặc biệt gần đây nhất là sự cố môi trường biển.
Nhưng với quyết tâm cao của cán bộ, đảng viên và nhân dân trên toàn huyện, việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới ở huyện Kỳ Anh đã đạt được những kết quả nhất định.
Trong đó nổi bật nhất là việc xây dựng đường giao thông nông thôn đạt 96,7% so với kế hoạch đã đề ra.
Nhờ thực hiện tốt các công tác tuyên truyền, phong trào làm đường giao thông nông thôn của huyện Kỳ Anh đã nhận được sự đồng thuận, nhất trí cao trong cộng đồng dân cư, trở thành phong trào thi đua sôi nổi.
Nhân dân huyện Kỳ Anh đã tự nguyện hiến đất làm đường, tích cực đóng góp kinh phí, vật tư, ngày công để nâng cấp, mở rộng và cứng hóa các tuyến đường liên xã, liên thôn, nội đồng.
Đây là một buổi làm đường của bà con thôn Phúc Thành 1, xã Kỳ Thượng, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Xã Kỳ Thượng là một xã miền núi có diện tích hơn 13 hectare, phân bố dân cư không đồng đều và đời sống người dân còn thấp.
Nên việc huy động nguồn lực tại chỗ để xây dựng hạ tầng còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, thông qua những biện pháp tuyên truyền và vận động giúp người dân hiểu rõ tầm quan trọng của việc xây dựng hạ tầng.
Thì đến nay xã Kỳ Thượng đã hoàn thành được gần 30 km đường giao thông nông thôn.
Đây là thành quả của sự đồng lòng, sự cống hiến của người dân xã Kỳ Thượng. Nghị quyết của Đảng bộ đề ra để xây dựng nông thôn mới, có những tôi trách nhiệm cái hội chỉ huy trưởng hội.
Đây là mô hình tiên phong trong chuyển đổi cây trồng từ những cây có hiệu quả kinh tế kém sang cây có giá trị kinh tế cao.
Phù hợp với thổ nhưỡng, đất đai như cây bầu, cây dưa, đặc biệt là những loại cây có múi.
Nhà anh Nguyễn Văn Mại ở xã Kỳ Thượng, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đây, khi chưa được tổ chức đi tham quan, học hỏi các mô hình cây trồng ở các địa phương khác có năng suất và hiệu quả kinh tế cao.
Thì thu nhập của gia đình vẫn còn thấp.
Chỉ đủ chi trả chi phí sinh hoạt và học tập của con cái.
Sau khi được các ban ngành tổ chức cho đi học hỏi kinh nghiệm và hỗ trợ kinh phí đầu tư ban đầu.
Thì gia đình anh đã có những biện pháp chuyển đổi cây trồng phù hợp.
Giúp cho thu nhập gia đình tăng lên từ 70 đến 80 triệu đồng một năm.
Vừa rồi có cái Đảng và huyện, xã, nhà nước được ưu tiên hỗ trợ.
Ngày xưa chúng tôi làm cũng chưa đạt.
Giờ vừa rồi đi tham quan các cái mô hình ở Cao Phong, đi về học hỏi.
Cho nên là nhân rộng ra trồng thêm thì cũng có một số là vừa rồi có quả.
Trong thu nhập thì cái bưởi này cũng có thu nhập cũng có cao hơn, tỷ lệ hơn các cây trồng khác.
Cho nên gia đình chúng tôi cũng làm cái mô hình này để là phát triển của gia đình và xã hội.
Cho những hộ khác chưa làm để.
Học hỏi thêm.
Các cái tiêu chí là làm vườn sạch và cải tạo vườn tạp.
Chúng tôi thì chặt các cái cây không hiệu nghiệm, chặt vứt, trồng các cái cây ăn quả để nâng cao cái đời sống của gia đình.
Để góp phần thực hiện thắng lợi chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Các hội phụ nữ ở huyện Kỳ Anh.
Đã chỉ đạo các cấp hội trong toàn huyện đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động cán bộ, hội viên.
Phụ nữ tích cực hưởng ứng tham gia phong trào thi đua, phụ nữ chung sức xây dựng nông thôn mới.
Gắn với thực hiện cuộc vận động xây dựng gia đình 5 ba sạch.
Đồng thời tổ chức các lớp tập huấn cho tri hội phụ nữ về chương trình xây dựng nông thôn mới.
Kiến thức về khoa học kỹ thuật chăn nuôi, sản xuất đến toàn thể cán bộ, hội viên, phụ nữ trong toàn huyện.
Không chỉ chú trọng vào việc phát triển tiêu chí kinh tế và đời sống người dân.
Các cấp ủy chính quyền huyện Kỳ Anh cũng triển khai thực hiện tiêu chí đảm bảo vệ sinh môi trường.
Nhằm chống lại biến đổi khí hậu, từng bước cải thiện tình trạng vệ sinh môi trường theo cụm gia đình.
Sau một thời gian triển khai vận động và thí điểm lò xử lý rác thải sinh hoạt tại các hộ gia đình.
Thì đến nay gần 100% các hộ gia đình trên địa bàn huyện đều có lò xử lý rác thải sinh hoạt.
Để người dân hưởng ứng.
Và tích cực triển khai thực hiện, huyện Kỳ Anh có chỉ thị cho các xã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đến tận các hộ dân trên địa bàn về tính năng cũng như hiệu quả của việc sử dụng lò đốt rác.
Qua đó từng bước góp phần bảo vệ môi trường trong lành ở địa bàn các khu dân cư.
Trong đó chú trọng việc gương mẫu đi đầu thực hiện mô hình đối với các cán bộ, đảng viên của xã.
Để nhân dân thấy được việc thực hiện mô hình là có lợi cho sức khỏe.
Làm sạch các tuyến đường làng, ngõ xóm.
Việc phát triển và làm đẹp hàng rào xanh không chỉ giúp làng quê nơi đây giữ được cảnh quan tươi xanh.
Và nét đẹp hồn quê mà còn làm cho tình làng nghĩa xóm ngày càng khăng khít.